Mặc dù tỉnh Con Tum đã công bố hết dịch tả lợn châu Phi, nhưng với tâm lý lo sợ dịch bệnh quay trở lại.
Lợn giống khan hiếm và giá cao nên đa số những hộ chăn nuôi trên địa bàn tỉnh Con Tum chưa tái đàn.
Bên cạnh đó thì giá thức ăn trên thị trường cũng đang ở mức cao, góp phần gây khó khăn cho người chăn nuôi.
Đầu tư chuồng trại với kinh phí hơn 700 triệu đồng, gia đình ông Đỗ Văn Cường cũng đành bỏ không.
Vì đợt dịch tả lợn châu Phi năm 2019, buộc gia đình ông phải tiêu hủy 40 lợn nái và gần 400 con lợn thịt.
Không có nguồn vốn, giá lợn giống cao và tâm lý lo sợ dịch bệnh quay trở lại nên gia đình ông chưa thể tái đàn lợn.
Chung là có heo thì có việc làm, bây giờ heo không còn thì trong việc làm nó cũng không có việc làm. Thứ nhất là kinh tế bây giờ nó cũng nợ nần nhiều rồi, giờ muốn đầu tư giờ vốn không có. Nhà nước đã cho nuôi lại rồi, thế mà gia đình cũng còn nhiều băn khoăn về cái chuyện mà dịch tả đấy. Thì nhiều khi chăn nuôi thì thứ nhất là giống má là nó bây giờ nó đắt, thứ hai nữa là vẫn sợ là dịch tả nữa.
Giá lợn giống cao và khan hiếm, với tâm lý lo sợ dịch tả lợn châu Phi quay trở lại nên nhiều hộ chăn nuôi tại Kon Tum chưa mạnh dạn tái đàn.
Nhiều hộ chăn nuôi đã chuyển hướng sang chăn nuôi gà vịt để tạo thu nhập.
Thực tế rằng người ta cũng muốn để tăng.

Nhưng bây giờ giống, một con heo giống rất lớn, bỏ ra khoảng chừng là một con heo giống 10 kg thì hết 3,5 triệu.
Thì hỏi người dân nguồn vốn đâu để mua giống.
Thứ hai là giống thì mình nuôi 4-5 tháng để xuất chuồng thì giá trị của nó có ổn định như giá heo hơi bây giờ không?
Chứ từ vấn đề đó mà người dân nó còn nhiều yếu tố tác động tới.
Từ vấn đề vốn, từ vấn đề mà giá cả thị trường.
Từ vấn đề.
Chăn nuôi này và hạch toán lại lỗ của người dân, cho nên người ta chưa mạnh dạn tái đàn.
Hiện nay việc tái đàn mới chỉ được một số trang trại quy mô lớn thực hiện với số lượng khoảng 20.000 con.
Nguyên nhân việc tái đàn lợn tại địa phương diễn ra chậm là giá lợn cao và các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.